Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về những sai phạm khi xây dựng khu tái định cư Nà Tu.
Xã Cẩm Giang, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn. Đến nay, nhiều hộ dân đã di rời vào khu tái định cư này.
Sinh sống lại phải đối mặt với một số khó khăn khác như không có điện nước sinh hoạt.
Một số diện tích đất đã xuất hiện tình trạng sạt lở, gây mất an toàn cho các hộ dân đang sinh sống.
Và xây dựng nhà cửa tại đây. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Chuyển về khu tái định cư ở và đang xây nhà, nhưng cảnh phải đi xách nước về sinh hoạt.
Đã quen thuộc với gia đình bà Đào Thị Phẩm. Dù hệ thống cung cấp nước sinh hoạt cho khu tái định cư này.
Đã xây dựng xong, nhưng gia đình bà Phẩm và hàng chục hộ dân khác ở đây vẫn thường xuyên thiếu nước sạch.
Một khó khăn nữa các hộ dân gặp phải là không có điện. Đến nay, khu tái định cư thôn Nà Tu đã có hàng chục hộ.
Đến xây nhà sinh sống nhưng phải đi xin điện từ các hộ dân cách đó hàng trăm mét.
Không có điện, nhiều thiết bị máy móc cũng không sử dụng được.
Vấn đề này cũng đã được người dân phản ánh đến chủ đầu tư và chính quyền.
Tuy nhiên, do vướng mắc thủ tục đấu nối hệ thống điện của khu tái định cư với hệ thống điện lưới.
Nên người dân vẫn phải chờ đợi.
Góc độ địa phương chúng tôi thì cũng đã trao đổi rất nhiều, cũng làm việc với chỗ huyện với lại tỉnh, các ban ngành liên quan.
Nhưng thực ra thì đến bây giờ thì người dân di dân ở đây chưa có điện.
Thì cũng cái này cũng là cái bất cập, khó khăn với lại các hộ mà đã di dời ra đây mà ở.
Theo thống kê của chính quyền xã Cẩm Giàng, khoảng tháng 9 năm 2000.
Có 5 thửa đất xuất hiện những vết nứt dài và có nguy cơ sụt lún, sạt lở cao.
Sau khi có phản ánh, đơn vị thi công và chủ đầu tư đã khắc phục xong.
Tuy nhiên tại thời điểm hiện tại, nguy cơ nứt lún nền đất vẫn còn.
Cái nền nó không đảm bảo được bởi vì là không xây kè ở dưới chân.
Do đó là nguy cơ cái sạt lở nó rất nhiều.
Trời mưa to xuống là sạt lở luôn, nứt ra.
Cái sạt lở này thì nếu mà trời mưa xuống thì nứt ra thì xây dựng thì bà con rất lo ngại.
Ở cái chỗ là không đảm bảo về cái công trình, về cái nhà cửa cho bà con sau này.
Như vậy, bên cạnh việc xử lý một số dấu hiệu vi phạm đã xảy ra khi thực hiện dự án này.
Người dân ở đây cũng rất mong mỏi các đơn vị có liên quan.
Sớm giải quyết những khó khăn mà họ đang gặp phải để yên tâm sinh sống.